Trong suốt gần 3 năm qua, các hộ dân tại trung cư cao cấp Hòa Bình Green City đã phải dùng nguồn nước sinh hoạt nhiễm bẩn mà vẫn phải trả tiền nước sạch.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có tìm hiểu và làm rõ hơn về tình trạng nước bẩn này.
Trung cư Hòa Bình Green City có địa chỉ tại 505 Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Gần 3 năm nay, cứ thỉnh thoảng, người dân tại trung cư này lại phải dùng nước sinh hoạt bị nhiễm bẩn.
Có màu đen như nước cống. Phải xả đi một lúc thì nước mới trong trở lại.
Thời gian gần đây thì tình trạng nước đen bẩn như nước cống này xuất hiện mỗi lúc một nhiều hơn.
Người dân ở đây đã nhiều lần phản ánh lên ban quản lý tòa nhà, thậm chí là mang cả mẫu nước bẩn xuống lễ tân để thắc mắc.
Thế nhưng, hết lần này đến lần khác, ban quản lý tòa nhà này gửi mail và hứa hẹn sẽ xử lý, chứ không hề có một động thái nào để xử lý dứt điểm.
Người dân thì cứ chờ đợi như vậy.
Ban quản lý thì chây ì. Điều đáng nói là tình trạng sức khỏe của người dân đã bị ảnh hưởng bởi hàng ngày phải sử dụng loại nước bẩn đen như thế này.

người dân thì cứ chờ đợi như vậy điều đáng nói là tình trạng sức khỏe của người dân đã bị ảnh hưởng bởi hàng ngày phải sử dụng loại nước bẩn đen như thế này